Hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn 2010-2020 đã diễn ra vào sáng nay tại tỉnh Nam Định.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia, đồng chí Phạm Bình Minh.
Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo các bộ ban ngành và địa phương.
Sau 10 năm thực hiện nghị quyết số 26 của Trung ương về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Và triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trên phạm vi toàn quốc.
Đến nay đã có 100% số xã và 99,1% số hộ nông dân có điện.
Tạo nền tảng và cơ hội để gắn kết thực hiện các mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, chương trình cũng tạo ra sự kết nối chặt chẽ giữa các cơ quan.
Ban ngành, đoàn thể, các tác nhân khác nhau.
Theo chiều dọc, chiều ngang để cùng hướng tới mục tiêu chung của xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, sau 10 năm thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã đạt được những thành tựu rất quan trọng.
Vượt mục tiêu 50% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, sớm hơn một năm so với yêu cầu kế hoạch.
Kết quả tích cực đó đã tạo cho khu vực nông thôn cả nước một diện mạo mới.
Cơ sở hạ tầng khang trang, đời sống văn hóa xã hội phong phú.
Sản xuất nông nghiệp ngày càng phát triển.
Nông thôn từng bước hiện đại.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của đất nước.
Trong giai đoạn nước ta chịu tác động của các cuộc khủng hoảng kinh tế tài chính toàn cầu.
Chương trình đã huy động được sự tham gia mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị.
Toàn xã hội và đặc biệt là sự hưởng ứng rộng khắp của cộng đồng dân cư nông thôn.
Củng cố và nâng cao niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng và quản lý của nhà nước.
Mỗi năm chúng ta đã huy động khoảng trên 10 tỷ đô la cho phát triển các thiết chế.
Hạ tầng, sản xuất, đời sống, văn hóa, xã hội.
Đáp ứng một cách căn bản cho sản xuất và đời sống trước mắt.
Cho nền tảng phát triển.
Chính vì thế mà cái bộ mặt nông nghiệp nông thôn ở Việt Nam thay đổi đáng kể.
Xanh hơn, sạch hơn, đẹp hơn.
Sức dân là vô cùng to lớn trong cái thành công này mà chưa kể vào cái số tiền này.
Chúng ta làm hàng vạn km giao thông nông thôn.
Mà chúng ta không mất một đồng tiền đền bù giải phóng nào.
Người dân sẵn sàng hiến đất.
Thậm chí hiến cả nhà, hiến cả ngày công.
Tiền bạc công của dân, công của xã hội, công của nhà nước.
Của Đảng ta rất lớn trong sự nghiệp này.
Chứ không phải công của một cái thành phần nào.
Chương trình đã mang lại diện mạo mới cho khu vực nông thôn.
Nhiều vùng quê nông thôn trở thành nơi đáng sống.
Trở thành nhiệm vụ chính trị của tất cả các địa phương trên cả nước.
Gắn chặt với quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế.
Và là cơ sở thúc đẩy đô thị hóa nông thôn.
Tuy nhiên, vấn đề ô nhiễm môi trường ở một số địa bàn vẫn còn nghiêm trọng.
Chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm, nông sản trên phạm vi cả nước.
Đã có tiến bộ nhưng chuyển biến chưa thực sự rõ nét.
Vẫn đang là vấn đề được xã hội quan tâm.
Chênh lệch vùng miền còn thể hiện rõ.
Điều đó cho thấy việc phân bổ nguồn lực, phương thức chỉ đạo.
Cách thức quy động nguồn lực chưa phù hợp cho sự phát triển cân bằng.
Tôi xin nói nhất là ba tay của chúng ta thì còn rất nhiều khó khăn.
Trong việc xây dựng nông thôn mới.
Môi trường sống ở nông thôn còn nhiều rác quá.
Nhất là rác thải nhựa, nguồn nước bị ô nhiễm.
Một số cấp ủy chính quyền chưa lo cho người dân.
Chưa sát dân, chưa sát cơ sở.
Còn ách tắc, còn xa dân, công tác dân vận chưa tốt.
Cho nên xảy ra khiếu kiện chỗ này chỗ kia.
Trong dân cũng còn không phải là ít đâu.
Sự oan ức của người dân một số nơi.
Chưa được giải quyết đến nơi đến chốn đâu.
Do chúng ta chưa thực hiện tốt luật tố cáo khiếu nại.
Chưa thực hiện nghị quyết của Đảng.
Về người cấp ủy đứng đầu tiếp dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo của dân.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị.
Cần phải làm quyết liệt hơn, tập trung hơn.
Vì giai đoạn này khó hơn.
Cần phải có nhìn nhận rõ trong tiến trình hội nhập.
Về những nguy cơ, nhất là những nguy cơ.
Về biến đổi khí hậu.
Thủ tướng đề ra phương châm đó là tận dụng tối đa.
Các cơ hội phát triển, hạn chế đến mức thấp nhất.
Các nhân tố bất lợi, biến nguy cơ thành cơ hội.
Coi nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Là thế mạnh vì khu vực này.
Còn nhiều dư địa, là lợi thế.
Trong tiến trình phát triển và hội nhập.
Cùng với đó, các địa phương cần mạnh dạn quyết tâm.
Dám đặt mục tiêu cao hơn.
Để phát triển ngành nông nghiệp đặc thù.
Với lợi thế xanh, sạch, đẹp.
Và bản sắc đáng sống ở nông thôn.
Thủ tướng yêu cầu phải đặc biệt quan tâm.
Đến công tác bảo vệ môi trường ở nông thôn.
Tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Của người dân về bảo vệ môi trường.
Thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Trong 5 năm tới, nhóm đã hoàn thành 19 mục tiêu.
Thì cần phải có mục tiêu cao hơn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Dự kiến có 75% số xã đạt nông thôn mới.
Trong đó có ít nhất 20% số xã đạt chuẩn.
Nông thôn mới kiểu mẫu.
Số huyện, thị xã đạt chuẩn.
Hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.